Ngày 7 tháng 12 tại thành phố Con Tum, Công ty Điện lực tỉnh Con Tum đã phối hợp với khoa huyết học truyền máu, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum tổ chức Ngày hội hiến máu tình nguyện.
Với chủ đề Lan tỏa yêu thương, Ngày hội hiến máu tình nguyện đã thu hút hơn 100 cán bộ, nhân viên, người lao động của công ty hưởng ứng tham gia.
Kết thúc ngày hội hiến máu đã thu về được hơn 100 đơn vị máu, đóng góp vào ngân hàng máu dự phòng của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum, phục vụ cho việc cấp cứu.
Đây cũng là hoạt động thường niên được Công ty Điện lực Kon Tum tổ chức theo chương trình Tuần lễ Hồng.